Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức buổi lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh Tây Bắc bị thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Phan Diễn, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương cùng toàn thể lãnh đạo, cán bộ công nhân viên chức Văn phòng Trung ương Đảng.
Với tinh thần tương thân tương ái, thương người như thể thương thân, buổi lễ nhằm phát động quyên góp ủng hộ và chia sẻ mất mát.
Thiệt hại nặng nề của đồng bào các tỉnh Tây Bắc do mưa lũ lớn gây ra, nhất là tại các tỉnh Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng cùng toàn thể cán bộ, chuyên viên, công nhân viên, người lao động, các cục, vụ, viện, đơn vị.
Trực thuộc Văn phòng Trung ương Đảng đã tham gia ủng hộ tối thiểu mỗi người một ngày lương.
Các đồng chí lãnh đạo cũng gửi lời thăm hỏi tới các gia đình có người bị nạn, bày tỏ sự cảm thông chia sẻ về những thiệt hại to lớn.
Mà đồng bào các tỉnh Tây Bắc đã phải hứng chịu sau đợt mưa lũ và sạt lở đất xảy ra trong thời gian vừa qua.
Tổng số tiền quyên góp được là hơn 450 triệu đồng sẽ được chuyển tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để chuyển tới đồng bào các tỉnh Tây Bắc, góp phần thiết thực giúp đồng bào vượt qua khó khăn do thiên tai mưa lũ, sớm ổn định trở lại cuộc sống.